Với đạo lý uống nước nhớ nguồn từ xa xưa, Tết Thanh Minh đã trở thành ngày lễ quan trọng, thiêng liêng, đi sâu vào tiềm thức của người dân Việt Nam, là dịp để con cháu hướng về tổ tiên cội nguồn.
Khi tiết xuân phân qua, những cơn mưa bụi của trời xuân đã hết, bầu trời trở nên quang đãng, sáng sủa là tiết thanh minh.
Thanh có nghĩa là trong, minh có nghĩa là sáng. Vì vậy, tiết thanh minh có nghĩa là khoảng thời gian khí trời trong sáng và thanh khiết nhất.
Minh chứng cho tấm lòng đạo hiếu sắc son của con cháu khi thành tâm, thành ý hướng tới ông bà tổ tiên của mình.
Đây là phong tục đẹp thể hiện rõ truyền thống hiếu kính tổ tiên, uống nước nhớ nguồn, ăn quả nhớ kẻ trồng cây của dân tộc Việt Nam.
Trong cái dịp này thì các gia đình sẽ thường là tập trung được anh.
Em, họ hàng vào một cái ngày nào đó mà đã định.
Để đi tảo mộ, đến các cái phần mộ để thắp hương hoặc dọn tu sửa, dọn dẹp các cái nơi mà mộ phần được an bài của thân nhân của mình trong cái dịp lễ này.
Đó cũng là một cái phong tục tập quán tốt đẹp của người Việt chúng ta.
Trong ngày này, khu nghĩa trang Lạc Hồng Viên trở nên đông đúc và nhộn nhịp.
Những ngôi mộ được người nhà dọn dẹp sạch sẽ, cắm những cảnh hoa tươi.
Nén nhang thơm để tỏ lòng thành kính đối với các bậc sinh thành.
Đó cũng là tâm đức của người đang sống đối với người đã khuất.
Ngày truyền thống của Việt Nam, ví dụ như ngày Tết Thanh Minh hoặc ngày lễ Vu Lan hay là tất cả các ngày lễ, ngày Tết thì gia đình chúng tôi đều tụ họp về đây.
Để cùng tất cả, cùng mẹ, cùng tất cả các con, các cháu nội ngoại tập trung về để dâng hương tưởng nhớ đến ông bà, bố mẹ.
Tuy không phải là cái Tết lớn như Tết Nguyên đán, nhưng Tết Thanh Minh lại gắn liền với đạo hiếu nghĩa của con cháu, tưởng nhớ tới ông bà tổ tiên.
Chính vì vậy, ngày nay mang giá trị văn hóa và tinh thần nhân văn sâu sắc, hướng về cội nguồn, hợp với.